Thưa quý vị và các bạn, tổ chức Công đoàn Công an Nhân dân cần phải tiếp tục quan tâm đến đời sống, tâm tư nguyện vọng, nhu cầu của đoàn viên, người lao động.
Để kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Đó là một trong những chỉ đạo của Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại Đại hội Công đoàn Công an Nhân dân lần thứ 5, nhiệm kỳ 2018-2023 diễn ra ngày hôm nay tại Hà Nội.
Cùng dự có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Trần Thanh Hải.
Bí thư Đảng ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Báo cáo tại đại hội cho thấy, trong nhiệm kỳ qua, Công đoàn Công an Nhân dân đã quan tâm chỉ đạo công đoàn các cấp.
Triển khai toàn diện các mặt công tác công đoàn, gắn với công tác chuyên môn hướng về cơ sở, đổi mới nội dung phương thức hoạt động.
Thực hiện tốt chức năng đại diện, bảo vệ quyền, lợi ích chính đáng cho đoàn viên, người lao động, đẩy mạnh công tác chăm lo.
Đối với người lao động thông qua nhiều hoạt động thiết thực được đoàn viên, người lao động tin tưởng và ủng hộ.
Phát động tổ chức hiệu quả các phong trào thi đua bám sát với nhiệm vụ chuyên môn, phù hợp với đặc điểm tình hình của cơ quan đơn vị.
Và tính đặc thù của tổ chức công đoàn. Tiêu biểu là các phong trào thi đua, lao động giỏi, lao động sáng tạo gắn với thực hiện phong trào.
Công an nhân dân học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy. Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định.
Tổ chức và hoạt động công đoàn trong Công an Nhân dân đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp phát triển xây dựng lực lượng công an.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại, thực hiện tốt nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.
Tuy nhiên, đồng chí cũng thẳng thắn cho rằng chương trình hoạt động công đoàn một số nơi vẫn còn hình thức, chậm đổi mới.
Chưa thực sự bám sát nhu cầu, nguyện vọng của đoàn viên, người lao động. Để khắc phục những tồn tại trên, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Yêu cầu đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân cần nhận thức đầy đủ và sâu sắc hơn nữa vai trò và vị trí của mình trong thời kỳ mới.
tuy nhiên đồng chí cũng thẳng thắn cho rằng chương trình hoạt động công đoàn một số nơi vẫn còn hình thức chậm đổi mới

tuy nhiên đồng chí cũng thẳng thắn cho rằng chương trình hoạt động công đoàn công an nhân dân cần nhận thức đầy đủ và sâu sắc hơn nữa vai trò và vị trí của mình trong thời kỳ mới
Pháp luật môi trường rồi là các thứ này. Đấy, tinh thần như thế là cái vấn đề thứ tư thì trên tinh thần như thế thì các ông chí tổ chức bây giờ thường xuyên phải đánh giá.
Mà tôi cho một vấn đề phải chủ động. Đánh giá có thể là những bài học thành công, rồi có những bài học chưa thành công.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đặc biệt nhấn mạnh yêu cầu Công đoàn Công an Nhân dân các cấp cần chăm lo tốt hơn nữa cho đoàn viên người lao động yên tâm công tác.
Hăng say lao động sản xuất, đóng góp tích cực vào việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân.
Tại đại hội phiên trọng thể, các đại biểu đã tiến hành bỏ phiếu bầu ra 21 đồng chí vào Ban chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân khóa 6.
đồng thời bầu cử đoàn đại biểu giữa đại hội bảy công đoàn việt nam